Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội thảo khoa học.
Phát huy vai trò nòng cốt của quân đội anh hùng xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Tham dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ủy viên Trung mương Đảng, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Các đại biểu nhà nghiên cứu khoa học mong muốn hội thảo cần phân tích khẳng định vai trò.
Thành tựu của Ngày hội Quốc phòng toàn dân đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Làm sâu sắc, cụ thể hơn giá trị của chiến công, bài học của chiến thắng.
Ý nghĩa những thành tích của Quân đội Nhân dân Việt Nam trong 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Làm rõ những thành tựu sau 30 năm thực hiện Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Kết quả của hội thảo góp phần hoàn thiện quá trình đúc rút những kinh nghiệm sâu sắc.
Là cơ sở quan trọng để tiếp tục vận dụng vào sự nghiệp xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, tạo nên sức mạnh của quân đội nhân dân Việt Nam.